Mấy tháng nay, người dân tại ấp 2 xã Hữu Định, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre khốn khổ vì bãi rác tạm.
Ngay trước cửa nhà máy xử lý rác thải Bến Tre, gây ô nhiễm môi trường.
Trong khi đó, dự án này vẫn chưa đi vào hoạt động, nhưng hàng ngày đã có hơn 100 tấn rác đem đến đây.
Đổ lộ thiên gây mùi hôi thối, nước rỉ từ rác chảy ra khu dân cư gây ô nhiễm nguồn nước.
Ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Đầu tháng 6 năm 2018, rác được tập kết về đây đã gây ra tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng.
Hiện tại nước dỉ từ bãi rác tạm này đã thoát ra bên ngoài gây ô nhiễm nguồn nước.
Và ảnh hưởng đến vườn cây ăn trái của những người dân xung quanh. Về đây cất nhà cho nó ở mát mẻ. Mà giờ về đây rồi.
Tự nhiên khoảng chừng cả tháng nay rác đổ xuống giờ chịu không nổi luôn, giờ phải chở hai đứa nhỏ trở ra ngoài đi học chứ giờ ở đây bệnh chịu không nổi luôn á, nó hôi dữ lắm. Coi như là hãy rác về nhiều khi nửa đêm khoảng chừng 7-8 giờ tối làm cho nó bư rác lên nó còn hôi dữ nữa. Bây giờ xích ở đây là đỡ, còn ở xích trỏng là phải mang khẩu trang suốt ngày luôn, chịu không nổi luôn. Còn nước. Còn nước thì mở mà đen thù lùi luôn á. Rồi mấy nay người ta bỏ vôi á cho nó đỡ xuống một chút á. Cái tình hình cái kiểu này là tội nghiệp dân ở đây dữ lắm, nít là nó bệnh. Dự án nhà máy xử lý rác thải Bến Tre được đầu tư xây dựng mới từ tháng 1 năm 2000.
Trên diện tích gần 5 hectare tại xã Hữu Định, huyện Châu Thành.
Dự kiến sau một năm thi công, nhà máy sẽ đi vào vận hành, tiếp nhận và xử lý 200 tấn rác một ngày.
Tuy nhiên do dự án chậm tiến độ nên đến tháng 6 năm hai nghìn mười.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre chấp thuận cho gia hạn lần thứ ba.
Cuối tháng 7 năm 2018 sẽ thu hồi dự án vô điều kiện nếu không đưa nhà máy đi vào vận hành.
Nhưng đến nay, dự án vẫn chưa hoàn thành.
Vừa qua thì trời mưa đã làm rò rỉ nước, rò rỉ rác ra bên ngoài.
Đất của hộ dân thì ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân.
Về kiến nghị của địa phương thì kiến nghị chủ đầu tư nhanh chóng khắc phục những cái hậu quả mà.
Do nước rò rỉ rác vừa qua ra bên ngoài.
Và hiện tại quản lý chặt cái nước rỉ rác, không để ra bên ngoài nữa.
Và đẩy nhanh tiến độ thi công để sớm đưa vào nhà máy vào sử dụng.
Và có cái giải pháp giảm bớt mùi hôi và xịt thuốc để giảm cái lượng ruồi.
Để tránh ảnh hưởng đến đời sống của người dân xung quanh.
Hiện tại nhà máy đã tập kết máy móc, thiết bị phân loại rác về nhà xưởng và tiến hành lắp đặt.
Trong khi chờ đợi nhà máy đi vào hoạt động.
Hàng ngày người dân ở khu vực xung quanh tiếp tục bị tra tấn bởi mùi hôi thối từ bãi rác tạm này gây ra.